Nhờ tích cực chuyển đổi cây trồng nên nhiều loại cây ăn quả có giá trị kinh tế cao như là chôm chôm, sầu riêng, măng cụt đã mang lại cho nông dân tại tỉnh Ninh Thuận nguồn thu nhập đáng kể trong những năm qua và nhiều hộ đã vươn lên thoát nghèo bền vững.
Sau nhiều năm trồng ngô lúa cho năng suất thấp và hay bị mất mùa, năm 1992, ông Phan Đình Ba ở thôn Lâm Bình, xã Lâm Sơn, huyện Ninh Sơn đã chuyển 1 hecta đất nông nghiệp sang trồng các loại cây lâu năm khác như chôm chôm, măng cụt, sầu riêng.